Hiện nay hầu hết các loại hình xe ô tô đưa đón học sinh ở Đồng Nai đều là dịch vụ tư nhân tự phát và phát triển rất rầm rộ.
Bên cạnh mặt tích cực thì thời gian qua hoạt động này vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Và đòi hỏi ngành chức năng phải siết chặt công tác quản lý, góp phần bảo đảm an toàn.
Cách đây không lâu, do chở học sinh quá số lượng quy định.
Lái xe Đinh Bá Thắng đã bị lực lượng thanh tra giao thông tỉnh Đồng Nai xử phạt và giữ giấy phép lái xe.
Kể từ sau lần đó, ông Thắng đã rút cho mình được những bài học, chấp hành tốt các quy định trong đưa đón học sinh hàng ngày. Thấy hai cháu đi bộ ngang qua đường coi như là thấy nguy hiểm quá, tôi cho thêm hai người đi nhờ thì mới vậy là dư. Dạ. Bị lập biên bản như thế nào? Dạ vâng, coi như người ta cũng coi như là giữ bằng lái lại, coi như là phạt. Từ đó thì ông đã rút ra kinh nghiệm gì cho mình? À, đến bây giờ là tôi.
Không dám chở dư nữa, bởi vì chở dư là tôi bị phạt, tôi không có tiền đóng. Hiện nhiều trường tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đều tổ chức xe đưa đón học sinh.
Trong đó chỉ riêng tại thành phố Biên Hòa có hơn 500 xe loại từ 9 đến 25 chỗ đang hoạt động.
Việc đưa đón học sinh đa phần do nhà trường trực tiếp ký hợp đồng với các chủ nhà xe.
Ngoài ra có nhiều xe là do phụ huynh tự thỏa thuận.
Để bảo đảm an toàn cho học sinh, các trường học cũng tăng cường việc quản lý. Nhà trường cũng đã yêu cầu những giáo viên, tài xế xe cũng như là phụ xế.
Là phải kiểm tra thật kỹ. Bây giờ số lượng học sinh lên xe tới ví dụ như là lên 24 em là phải kiểm tra đủ.
Và khi xuống là cũng phải là kiểm đủ 24 em và giao xuống dưới sân trường.
Và đồng thời trước khi xe rời bánh là phải kiểm tra lại bên trong xe có còn em nào ở trên đó hay không.
Theo thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai, qua kiểm tra cho thấy hoạt động xe đưa đón học sinh trên địa bàn đang tồn tại nhiều bất cập.
Với các vi phạm phổ biến như chở quá số người quy định, đón trả học sinh tùy tiện, xe không có phù hiệu, hết hạn đăng kiểm.

Ngoài xử phạt hành chính, ngành chức năng còn tước quyền sử dụng giấy phép lái xe vi phạm theo quy định và tịch thu phương tiện hết hạn sử dụng.
Phương tiện được lắp bao nhiêu ghế thì đặt bao nhiêu ghế, không được hoán chuyển, không được đổi ghế này thành ghế khác.
Hoặc là không được là mở ghế ra để nó không đảm bảo về công tác của các cháu học sinh.
Và đồng thời là phải tuyên truyền với cánh lái xe là khi mà đưa cái cháu xuống là phải kiểm tra lại một lần nữa hoặc hai lần, ba lần.
Không còn em nào trên xe để đảm bảo về công tác sức khỏe cho các cháu đi học là hàng ngày.
Ngoài xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, lực lượng thanh tra giao thông tỉnh Đồng Nai sẽ tiến hành ghi hình để cung cấp cho Sở Giáo dục và Đào tạo, các nhà trường có xe vi phạm để có biện pháp xử lý mạnh hơn.
Bên cạnh đó, bản thân người lái xe và phía nhà trường cũng phải nâng cao trách nhiệm, tránh để xảy ra những sự việc đáng tiếc.